Thưa quý vị, khoảng 1 giờ ngày 12 tháng 11, đội 7 Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp cùng với Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an huyện Đông Anh đã triệt phá ổ nhóm tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong một quán karaoke hoạt động khi chưa được phép.
Vào thời điểm kiểm tra quán karaoke Linh Anh do đối tượng Nguyễn Ngọc Phượng làm chủ quán.
Tổ công tác liên ngành phát hiện 3 trong số 5 phòng hát của quán đang hoạt động mở nhạc bay lắc công suất to.
Cho hàng chục đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình kiểm tra, tổng cộng có 31 đối tượng, trong đó 14 khách và 17 nhân viên của quán.
Công an thu giữ tại chỗ 19 túi ni lông tinh thể màu trắng có trọng lượng 16,219 gram ketamin, 19,659 gram MDMA.
Ngoài ra còn có một cân điện tử, ba đĩa xứ có dính ma túy ketamin và nhiều đồ vật có liên quan.
Qua đấu tranh phân loại có 27 trong số 31 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Bước đầu đã làm rõ vai trò của từng đối tượng là quản lý, nhân viên quán và khách sử dụng ma túy.
Căn cứ tài liệu thu thập, cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp, lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với 15 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Riêng đối tượng Nguyễn Ngọc Phượng, chủ quán được xác định là vai trò chủ mưu.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, một chuyên án ma túy thu giữ số lượng lớn ma túy vừa được lực lượng công an Ninh Bình triệt phá.
Vào hồi 5 giờ ngày 12 tháng 11, tại khu vực Ga Gành, phường Yên Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Khuê.
Trú tại thị trấn Văn Điển, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, vận chuyển 6.200 viên ma túy tổng hợp và 1,1 kg ma túy đá.
Quá trình bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Đối tượng Nguyễn Khuê đã ép người lái xe điều khiển xe tải tăng tốc bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Nguyễn Khuê.
Tại khu vực ga Gành thuộc phường Yên Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Khuê khai nhận đi nhờ các xe tải đường dài.
Để vận chuyển ma túy từ các tỉnh miền Trung ra Hà Nội để tiêu thụ.
Khuê là đối tượng có hai tiền án về tội cướp tài sản và tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Từng chấp hành án phạt tù về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, về địa phương chưa lâu.
Một đối tượng trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã nhanh chóng quay lại con đường mang đến cái chết trắng.
Sau gần một tháng vào cuộc theo dõi, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận Ngũ Hành Sơn đã phát hiện và tiến hành bắt quả tang khi đối tượng thực hiện việc giao dịch.
Đây là đối tượng Nguyễn Bá Thuận, 27 tuổi, trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Bị công an quận bắt quả tang khi đang thực hiện mua bán ma túy trên địa bàn vào đầu tháng 11.
Cho đến bây giờ, khi lần nữa đối diện với cơ quan công an.
Thuận mới bắt đầu hối hận về việc quay lại con đường nơi mà cửa tương lai đã nhỏ, nay càng hẹp hơn.
Dịch đồ khó khăn quá, cuộc sống khó khăn quá.
Có nảy sinh ý định lấy ma túy về bán để kiếm tiền trang trải cuộc sống.
Em có nghĩ gia đình nhiều mà em định nghĩ cũng có nghĩ là mình sẽ không bao giờ đụng tới cái ma túy này nữa mà.
Vậy cuộc sống xã hội khó khăn nhiều cái quá, xô đẩy mình phải làm kiếm tiền.
Với tốc độ đô thị hóa, Ngũ Hành Sơn là một địa phương được các đối tượng ma túy chọn làm địa điểm giao dịch mua bán.
Công an quận đã tích cực vào cuộc đấu tranh và bắt giữ nhiều đối tượng mua bán ma túy.
Dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Nỗ lực cắt đứt nguồn cung, hạn chế thấp nhất số lượng người nghiện trong cộng đồng.
Đang được cả hệ thống chính trị quan tâm vào cuộc triệt để.
Việc bắt quả tang đường dây của Nguyễn Bá Thuận với lượng ma túy lớn bị thu giữ.
Đã cho thấy quyết tâm đẩy lùi ma túy của địa phương.
Nếu như mà đối tượng mà buôn bán ma túy này mà nó trót lọt á, thì sẽ có rất là nhiều hệ lụy.
Nó gây ra nhiều hệ lụy lớn cho xã hội.
Cho nên là chúng tôi đánh giá khá cao.
Cái thành tích mà của các đồng chí công an quận, chúng tôi tin tưởng là trong năm 2021 này.
Như là những năm tiếp theo thì công an quận luôn luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 còn phức tạp, nỗ lực của các cán bộ chiến sĩ công an.
Trong cuộc chiến với cái chết trắng là sự đóng góp không hề nhỏ.